các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xuất hiện bức tranh mục đồng thổi sáo khổng lồ đẹp như phim trên cánh đồng lúa ninh bình
Tố vụ án hình sự, quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với bị can Huỳnh Tiến Thịnh, sinh năm 1985, trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm về hành vi giao cấu với người chưa đủ tuổi thành niên.
Theo nội dung vụ án, Thịnh là nhân viên một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Vũng Liêm.
Nạn nhân sinh năm 2009, ngụ tỉnh Trà Vinh, đến nhà người thân tại xã Hiếu Phụng ở nhờ để đi học.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, Thịnh quen biết nạn nhân và nhiều lần thực hiện hành vi xấu xa.
Vụ việc được gia đình cháu C phát hiện và trình báo cơ quan công an.
Tại cơ quan điều tra, Thịnh đã khai.
Nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam đối với Thịnh để điều tra về hành vi dâm ô đối với người chưa đủ tuổi thành niên.
Quá trình điều tra, công an thu thập chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của Thịnh.
Đủ yếu tố cấu thành tội giao cấu với người chưa đủ tuổi thành niên.
Từ đó, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định bổ sung các quyết định khởi tố nói trên.
Liên quan đến vụ án cầu kết 17 cán bộ ngân hàng lừa đảo chiếm đoạt hơn 400 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm đối với Nguyễn Thị Hà Thành và các đồng phạm.
Theo đó, bị cáo Hà Thành bị cấp sơ thẩm tuyên phạt tù chung thân vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cấp phúc thẩm, bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt, nộp thêm 50 triệu đồng.
Và tự nguyện dùng cổ phần tại công ty cổ phần đầu tư MHD để khắc phục hậu quả.
Bị cáo cũng trình bày hoàn cảnh khó khăn, là mẹ đơn thân nuôi ba con nhỏ, trong đó có một con mắc bệnh hiểm nghèo.
Các tình tiết này được hội đồng xét xử ghi nhận và giảm án cho bị cáo xuống còn 20 năm tù.
Ngoài Hà Thành, tòa cũng chấp nhận kháng cáo của tất cả bị cáo còn lại.
Giảm mỗi người 9 tháng đến 3 năm tù với các bức án từ 9 tháng đến 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thanh Tùng, giám đốc công ty John Landmark, bị cấp sơ thẩm phạt 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Tùng không kháng cáo nhưng hội đồng xét xử ghi nhận tự nguyện dùng toàn bộ cổ phần tại MHD để khắc phục hậu quả.
Do đó, tòa quyết định giảm cho Tùng 2 năm tù, mức án của Tùng còn 16 năm tù.
Về dân sự, đối với các sổ tiết kiệm trong vụ án, tòa tuyên buộc ngân hàng trả lại cho chủ.
Hoặc tiếp tục giao ba ngân hàng tạm quản lý để đảm bảo thi hành án.
Tùy thuộc các đại gia có hay không quan hệ vay nợ với Hà Thành.
Trong đó nhóm 5 đại gia đưa sổ cho Hà Thành quản lý vì lãi ngoài không được trả lại tiền.
Nhóm ba đại gia không có thỏa thuận vay nợ với Thành được tòa tuyên buộc ngân hàng trả lại tiền.
Không phong tỏa sổ tiết kiệm nữa.
Tòa chấp nhận kháng cáo của bà Trang, vợ đại gia Đặng Nghĩa Toàn trong vụ án.
Tuyên các sổ tiết kiệm đứng tên bà Trang tại hai ngân hàng là đúng quy định pháp luật.
Hai ngân hàng phải chấm dứt phong tỏa, trả lại 4 sổ tiết kiệm trị giá 70 tỷ đồng cho bà.
Bà Trang không liên quan đến Hà Thành và các cán bộ ngân hàng có sai phạm.
Sau khi gửi tiền và nhận sổ tiết kiệm, bà Trang đưa cho chồng giữ, không biết chồng sử dụng thế nào.
Không biết chồng đưa sổ tiết kiệm cho siêu lừa Hà Thành.
Bà Trang không thỏa thuận với Thành hay bất cứ công ty nào dùng sổ tiết kiệm của mình để vay tiền.
Không đưa sổ tiết kiệm cho Hà Thành.
Hàng tháng, các ngân hàng đều trả lãi cho bà Trang.
Khi xảy ra vụ lừa đảo, các ngân hàng cam kết bằng văn bản sẽ trả lại tiền cho bà Trang.
Theo bản án sơ thẩm, Hà Thành đã tìm những người có tiền để vay hoặc rủ dê hợp tác.
Để chứng minh tài chính rồi chiếm đoạt với mục đích cá nhân.
Do không có tài sản đảm bảo nên Hà Thành nói với họ gửi tiền vào các ngân hàng do Thành chỉ định.
Gửi tiền tiết kiệm với hình thức đồng sở hữu, sau đó Thành rút tiền ra để sử dụng cá nhân.
Để làm được việc này, nhiều cựu cán bộ ngân hàng đã tiếp tay cho Hà Thành.
Giả mạo chữ ký các đồng sở hữu để cầm cố, vay tiền ngân hàng.
Bản án sơ thẩm buộc siêu lừa Hà Thành phải khắc phục thiệt hại cho ba ngân hàng và bốn cá nhân.
Tổng cộng 433 tỷ đồng.
Diễn biến chính tại phiên tòa phúc thẩm là việc nhà đầu tư xuất hiện muốn đàm phán mua lại số cổ phần.
Tại công ty MHD để bị cáo Hà Thành có nguồn tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Tuy nhiên, việc đàm phán bất thành.
Trong 433 tỷ đồng thiệt hại vụ án, tài sản của bị cáo Thành dùng khắc phục hậu quả mới chỉ hơn 100 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 5, thông tin từ Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa phá thành công chuyên án, bắt 3 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền 26,2 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4,4 tỷ đồng.
Theo hồ sơ, qua công tác điều tra các vụ án hình sự cho vay lãi nặng xảy ra trên địa bàn.
Công an thị xã Hoàng Mai phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Hải sinh năm 1982.
Chú tại phường Quỳnh Thiện và Trần Thị Huệ, sinh năm 1992.
Chú tại phường Quỳnh Dị cùng thị xã Hoàng Mai đang có hành vi bất thường.
Sau một thời gian tiến hành điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan chức năng xác định các đối tượng đã lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn.
Và việc một số người dân trên địa bàn có nhu cầu vay tiền để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự với lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày.
Sau khi thu thập đầy đủ thông tin tài liệu, chứng cứ xác định hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đơn vị đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, phương tiện đấu tranh hiệu quả.
Ngày 12 tháng 5, Công an thị xã Hoàng Mai chủ trì, phối hợp với phòng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án, bắt Nguyễn Thị Hải và Trần Thị Huệ.
Tại nhà các đối tượng, cơ quan chức năng thu giữ số tiền hơn 700 triệu đồng.
Một máy tính xách tay, hai điện thoại di động cùng nhiều sổ sách giấy tờ hợp đồng cho vay.
Tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án, ngày 23 tháng 5, Công an thị xã Hoàng Mai bắt Trần Thị Tâm.
Sinh năm 1992, trú tại phường Quỳnh Dị, thị xã Hoàng Mai, cùng về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự, đồng thời chứng minh số tiền đối tượng cho vay khoảng 6,2 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Hiện công an thị xã Hoàng Mai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng Nguyễn Thị Hải, Trần Thị Huệ.
Và Trần Thị Tâm để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, vụ cháy nhà trọ xảy ra mới đây tại Trung Kính đã cướp đi sinh mạng của rất nhiều người.
Người dân đều vô cùng đau lòng trước những nạn nhân xấu số, đặc biệt là những người trẻ tuổi với bao ước mơ còn đang dang dở.
Trong số đó có cặp vợ chồng mới cưới thiệt mạng khiến mọi người không khỏi bàng hoàng xót xa.
Trong số những nạn nhân thiệt mạng trong đám cháy kinh hoàng có anh VVD, sinh năm 1998.
Trú tại thôn Nhũ Tỉnh, xã Quang Khải, huyện Tứ Kỳ, Hải Dương, và vợ là chị NTTH, sinh năm 2001.
Quê xã Máu Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Quang Khải, huyện Tứ Kỳ, anh Đê và chị Hát vừa mới kết hôn hôm 11 tháng 3.
Người vợ đang mang thai tháng thứ ba.
Sau khi kết hôn, vợ chồng anh Đê lên Hà Nội làm việc và thuê trọ ở ngõ 43 phố Trung Kính.
Gia cảnh nạn nhân rất khó khăn.
Bố anh đê làm nông nghiệp, còn mẹ đi làm công nhân thời vụ tại công ty môi trường Hải Dương.
Dưới anh đê còn có một em gái đang học đại học.
Bố mẹ anh Đê đang chăm sóc nuôi dưỡng chị gái bị khuyết tật nặng.
Trong chiều 24 tháng 4, vợ chồng anh Đê được đưa về quê an táng.
Ủy ban nhân dân huyện Tứ Kỳ và các hội, đoàn thể huyện, xã Quang Khải đến thăm hỏi, động viên gia đình anh Đê.
Ủy ban nhân dân huyện Tứ Kỳ đã hỗ trợ đột xuất cho gia đình ông Đê là bố của anh số tiền 19 triệu đồng.
Ubnd xã Quang Khải hỗ trợ gia đình 10 triệu đồng.
Các tổ chức, đoàn thể, cá nhân cũng hỗ trợ, động viên gia đình.
Trước đó khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, ngôi nhà tại số 1, ngách 4.
43/98/31 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội bốc cháy.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm nhiều tiếng nổ.
Khu vực cháy gồm nhà hai tầng, một tum, bố trí sân phơi thoáng và một dãy nhà ba tầng, mỗi tầng bốn phòng, hành lang hở phía trước.
Kết nối giữa hai ngôi nhà là khoảng sân hở khoảng 55 m hai được bố trí để xe máy, xe đạp điện.
Các lực lượng tổ chức phá khóa cổng chính, phá ô cửa sổ tiếp cận bên trong ngôi nhà và cứu được 7 người mắc kẹt.
Trong đó có 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Đến 1 giờ 26 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Qua tìm kiếm, các lực lượng phát hiện 14 người tử vong, 6 người bị thương.
Ngay sau vụ cháy, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trần Sĩ Thanh.
Chỉ đạo công an thành phố phối hợp các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy để giải quyết, xử lý nghiêm các sai phạm.
Đồng thời, lãnh đạo Hà Nội chỉ đạo các sở ngành liên quan phối hợp Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân và hỗ trợ 50 triệu đồng đối với mỗi trường hợp tử vong, 30 triệu đồng đối với người bị thương.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều ngày 25 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết đang tìm nhân chứng vụ tai nạn giao thông.
Khiến anh VCC sinh năm 2001, ngụ quận 7 tp Hcm tử vong. Đáng lưu ý, người điều khiển phương tiện liên quan đến vụ tai nạn rời khỏi hiện trường.
Theo điều tra ban đầu, gần 23 giờ ngày 29 tháng 4, anh C điều khiển xe máy biển kiểm soát 59C2 82930 lưu thông trên đường Võ Chí Công.
Hướng cầu Phú Hữu về vòng xoay Liên phường thuộc tp Thủ Đức. Khi đến gần trụ điện 23, đường Võ Chí Công, phường Phú Hữu, tp Thủ Đức.
Thì xảy ra va chạm với phương tiện cùng chiều, đường một chiều và chưa xác định được rõ loại phương tiện.
Vụ va chạm khiến cho anh C tử vong tại hiện trường, xe máy của anh C bốc cháy.
Người điều khiển phương tiện liên quan đến vụ tai nạn nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Rất mong ai là nhân chứng, chứng kiến vụ việc trên đến công an tp Thủ Đức để phối hợp làm rõ.
Ngày 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng.
Chống người thi hành công vụ Đinh Ngọc Hai, sinh năm 1990.
Trước đó vào khoảng 20 h 20 phút ngày 24 tháng 5, tổ tuần tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy của Công an huyện Nam Sách.
Thực hiện nhiệm vụ tại đường Trần Phú, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách đã ra tín hiệu dừng xe máy biển kiểm soát 34B2.
10644 do Đinh Ngọc Hai điều khiển để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng Hai không chấp hành, điều khiển xe đâm thẳng vào tổ công tác làm thượng úy Trần Văn Đoàn.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nam Sách bị ngã ra đường.
Tổ công tác sau đó đã kịp thời khống chế đối tượng đưa về công an huyện làm việc.
Thượng úy Trần Văn Đoàn phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Hiện tình trạng sức khỏe đã ổn định.
Kiểm tra nồng độ cồn với Đinh Ngọc Hai, kết quả là 0,605 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 25 tháng 5, ông Lê Vinh Thịnh, Tổng Giám đốc Công ty cấp nước Chư Sê tỉnh Gia Lai.
Xác nhận công ty đã ra thông báo dừng cung cấp nước sinh hoạt toàn huyện Chư Sê.
Lý do đưa ra là điện lực Chư Prong thuộc công ty điện lực Gia Lai đã cắt điện nhà máy nước từ 8 giờ 30 phút ngày 24 tháng.
Nguyên nhân dẫn đến việc này là nhân viên thu tiền nước không nộp đủ tiền với công ty nên công ty không đủ tiền thanh toán tiền điện.
Ngoài ra còn lý do khác là các xã trên địa bàn huyện Chư Sê chậm thanh toán tiền nước nên công ty không đủ thanh toán tiền điện.
Việc ngừng cấp nước đột ngột này khiến hơn 1.600 khách hàng sử dụng nước ở huyện Chư Sê không có nước sinh hoạt.
Nhiều khách hàng bức xúc vì đã đóng tiền nước đầy đủ nhưng lại bị ngưng cung cấp nước với lý do không phải lỗi của họ.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng ngày 25 tháng 5 khi anh Đỗ Đăng Bi, 32 tuổi.
Chú xã Ea Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk, điều khiển xe máy biển kiểm soát 47M1 32963 chở theo ông Huỳnh Phi Hùng, 43 tuổi.
Chú xã Cronpuk, huyện Cronpark, lưu thông trên quốc lộ 26 hướng đi huyện Eak.
Khi xe chạy tới km 108+30, địa bàn thôn 9 xã Krông Puk, huyện Krông Pắc, thì xe lao xuống mương thoát nước bên phải đường.
Sâu khoảng 1,5 mét. Hậu quả, cả hai tử vong tại chỗ, chiếc xe máy lao vào gầm cầu xi măng do người dân bắc qua mương nước vào nhà.
Ngay sau khi tiếp nhận tin tai nạn, Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đã đến hiện trường, tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, xử lý vụ việc theo quy định.
Từ xa xưa, người dân các làng Quảng Bá, Tây Hồ và Nghi Tàm, Hà Nội đã lưu truyền nghệ thuật ướp trà với hoa sen, đưa hương sen Tây Hồ vào nghệ thuật thưởng trà.
Trà sen Bách Diệp được mệnh danh là đệ nhất trà với giá bán lên đến chục triệu đồng trên 1 kg.
Để làm ra được 1 kg, người nghệ nhân Hà Nội cần đến 1.000 bông sen và phải trải qua 7 lần tẩm ướp với quy trình rất tỉ mỉ, kỳ công.
Cụ thể, vào tháng 6 hàng năm, khi sen hồng bắt đầu nở rộ tại các đầm xung quanh Hồ Tây, cũng là lúc người làm nghề ướp trà sen lại tất bật vào vụ mùa mới.
Sen ở Hồ Tây có nhiều cánh, màu hồng nhạt, chúm chím nụ để giữ được độ tươi và hương vị của sen.
Từ lúc sáng sớm, những bông hoa sen sau đó được chọn lựa cẩn thận, cánh hoa, nhụy hoa và gạo sen được tách rời.
Được biết, 1 kg trà sen Hồ Tây thượng hạng trên thị trường có giá từ 7 đến 10 triệu đồng trên 1 kg.
Loại trà sổi ướp trong bông sen có giá 30.000 đến 70.000 đồng trên một bông, khoảng 3 đến 4 triệu đồng trên 1 kg.
Trà sen Tây Hồ được chia làm hai loại, trà sen truyền thống và trà sen ướp sổi.
Để làm ra 1 kg trà sen, nghệ nhân cần tới một.
Đến 1.200 bông sen.
Mọi công đoạn ướp trà sen đều được làm thủ công hoàn toàn.
Các công đoạn chế biến được thực hiện một cách cầu kỳ và tỉ mỉ.
Đặc biệt, đều được thực hiện hoàn toàn bằng thủ công.
Không phải ngẫu nhiên trà sen Hồ Tây lại được ví như đệ nhất trà ở Việt Nam và được xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây, hình ảnh cánh đồng lúa nghệ thuật tại Tam Cốc, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đã thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước.
Được biết, cánh đồng có diện tích gần 10.000 m2 được làm mới với hình ảnh cậu bé chăn trâu thổi sáo.
Lấy cảm hứng từ bức tranh dân gian Mục Đồng Thổi Sáo đẹp như trong phim.
Cụ thể, cánh đồng Tam Cốc là một trong năm cánh đồng lúa đẹp nhất Việt Nam.
Nằm trong quần thể danh thắng Tràng An, có diện tích hơn 18 ha uốn lượn bên dòng sông Ngô Đồng.
Năm nay, cánh đồng lúa này được nhiều người dân chú ý với bức tranh Mục đồng thổi sáo bằng lúa.
Để thực hiện được bức tranh, ban tổ chức và người dân địa phương đã phải chuẩn bị và tiến hành cấy lúa từ nhiều tháng trước.
Theo Phòng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Để hỗ trợ nông dân duy trì việc cấy lúa, tạo cảnh quan đẹp phục vụ du lịch.
Ngay từ đầu, phòng phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Đôn Đốc.
Hướng dẫn Hợp tác xã Nông nghiệp Văn Lâm triển khai thực hiện.
Bên cạnh đó còn thường xuyên cử cán bộ kỹ thuật xuống hướng dẫn nông dân chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh cho lúa.
Trước đó, đơn vị đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Ninh Hải.
Thực hiện nghiêm túc việc hỗ trợ toàn bộ phân bón giống lúa cho bà con.
Được biết, giống lúa để tạo nên bức tranh mục đồng thổi sáo ở Tam Cốc là giống Thái Xuyên 111.
Có đặc điểm cây cứng, chống chịu sâu bệnh tốt, phù hợp với đồng đất nơi đây.
Ông Hoàng Thanh Phong, Ban quản lý khu du lịch Tam Cốc cho biết.
Mỗi một năm chúng tôi tạo ra một sản phẩm khác biệt, lạ để thu hút khách du lịch đến tham quan khu du lịch Tam Cốc Bích Động.
Bức tranh Mục đồng thổi sáo thể hiện ước nguyện của người dân về thiên thời địa lợi nhân hòa để luôn có những vụ mùa bội thu.
Hình ảnh cậu bé khôi ngô tươi tắn ngồi trên lưng trâu, xung quanh đều là cỏ cây, đất trời rộng lớn.
Thể hiện khát vọng được hòa hợp với thiên nhiên để có được sự thuận lợi cho vụ mùa phát triển, hoa màu tươi tốt.
Đồng thời, bức tranh có ý nghĩa tôn vinh những giá trị văn hóa tín ngưỡng độc đáo của vùng đất cố đô địa linh nhân kiệt.
Là lời cảm ơn, con vật chăm chỉ, hiền lành luôn gắn bó với hoạt động sản xuất của mỗi gia đình nhà nông.
Qua đó nhắc nhở mỗi người về đức tính siêng năng cần cù trong cuộc sống.
Bức tranh không chỉ mang đến cho du khách cảm nhận về không gian thân thuộc, yên bình của làng quê Việt Nam.
Mà còn ngợi ca hình ảnh người nông dân ngoài trồng lúa còn không ngừng sáng tạo nghệ thuật, thưởng thức văn hóa, làm giàu thêm đời sống tinh thần.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc, An Giang cho biết, lễ hội Vía Bà Chúa xứ núi Sam năm 2024 diễn ra từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6.
Tức ngày 15 đến ngày 27 tháng 4 âm lịch.
Năm nay cũng là kỷ niệm 10 năm lễ hội này được công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
An Giang đang đưa đề xuất có thể miễn phí vào khu du lịch núi.
Theo đó, các hoạt động lễ hội nhằm bảo tồn, tôn vinh, phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Lễ hội cấp quốc gia Vía Bà Chúa Xứ núi Sam, tăng cường quảng bá các giá trị văn hóa, thắng cảnh núi Sam, thúc đẩy phát triển du lịch.
Hiện mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đã cơ bản được hoàn tất, đảm bảo thuận lợi, an toàn nhất cho du khách tới.
Trong đó, công tác tổ chức giao thông, kiểm soát giá cả, an toàn vệ sinh thực phẩm, an ninh trật tự được địa phương đặc biệt quan tâm.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc cũng cho biết, địa phương hướng tới lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam sẽ được công nhận di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đại diện Ban Quản lý Khu du lịch Quốc gia núi Sam cũng thông báo đơn vị có văn bản trình Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Xem xét không thu phí khách vào khu du lịch trong thời gian diễn ra lễ hội từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6.
Lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam có các hoạt động chính gồm lễ rước tượng bà vào đêm ngày 23 tháng 4 âm lịch.
Lễ thỉnh sắc ông Thoại Ngọc Hầu 25 tháng 4 âm lịch, lễ túc yết và xây chầu đêm lúc 25 tháng 4 âm lịch.
Lễ tránh tế 27 tháng 4 âm lịch, lễ hội sắc đưa ông Thoại Ngọc Hầu từ miếu bà về lăng mộ 27 tháng 4 âm lịch. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.